Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố 28 bị can trong vụ án kinh tế tham nhũng.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trong vụ án này, bị can Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương, Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và 20 bị can khác bị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị can Nguyễn Thục Anh và vợ chồng bị can Võ Hồng Cường, Trần Đình Như Ý.
Bị truy tố về tội tham ô tài sản, bị can Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị Công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Bị can Trần Nguyên Vũ, cựu giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Và bị can Huỳnh Thanh Hải, cựu phó tổng giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham mô tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định các bị can trong vụ án này có sai phạm trong chuyển nhượng hai khu đất tại tỉnh Bình Dương.
Trong đó cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và nhiều cán bộ cấp dưới tại tỉnh Bình Dương được xác định.
Để tư nhân thâu tóm hai khu đất của nhà nước, gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Tòa nhân dân tp Hà Nội đã ra quyết định mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng.
Xảy ra tại Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM, vào ngày 18 tháng 5 tới.
Đến thời điểm này đã có 33 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Bị can Trần Ngọc Hà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, cựu tổng giám đốc Vim.
Cùng 15 bị can khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Riêng bị can Nguyễn Văn Khôi, cựu trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2011 đến năm 2013, các bị cáo đã ký chứng thư bảo lãnh sai quy định, cho vay không đúng quy định nguồn vốn của nhà nước.
gây thiệt hại cho nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án bị can Trần Ngọc Hà, tổng giám đốc Vim, giữ vai trò chính.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới đã đấu tranh và bắt giữ thành công một vụ với ba đối tượng.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 500 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một gói ma túy dạng heroin.
Một gói ma túy tổng hợp dạng đá cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Cụ thể vào khoảng.
1 giờ 30 phút ngày 6 tháng 5 tại một phòng trọ ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Hoàng Long.
Chú Bắc Nghĩa, Đồng Hới, Quảng Bình có hành vi cất giấu trong người một gói giấy màu trắng, bên trong chứa 11 viên nén hình tròn, dạng thuốc tân dược màu hồng.
Khai thác nhanh, đối tượng Long khai nhận đó là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Quá trình làm việc, Long đã tự nguyện giao nộp thêm 480 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến được cất giấu trong phòng trọ.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận tất cả số ma túy này được mua của một người phụ nữ tên Thảo ở phường Bắc Nghĩa, Đồng Hới, Quảng Bình. Khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với Nguyễn Phương Thảo, lực lượng công an đã thu giữ thêm 4 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm.

Lực lượng công an vừa bắt giữ các đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy, thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phối hợp kiểm tra xe mô tô biển kiểm soát 27Z1 21813 do Quảng Văn Tranh sinh năm 1977 điều khiển.
chở theo Nguyễn Thanh Sơn cùng chú huyện Tuần Giáo chạy hướng Điện Biên Tuần Giáo.
Phát hiện hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép hơn 17 gram heroin được cất giấu trong gương chiếu hậu bên phải của xe mô tô.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng khai nhận đã góp tiền rủ nhau đi mua số ma túy trên với giá 7 triệu 500 nghìn đồng của một đối tượng tên Chiến.
Ở xã Triềng Sinh về để sử dụng và bán kiếm lời. Khi đang vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại Đà Nẵng, Công an quận Liên Chiểu đang củng cố hồ sơ để xử lý hình sự đối với hành vi tàng trữ trái phép ma túy của Hồ Hoàn Vĩnh.
Quê Quảng Nam, tạm trú Đà Nẵng. Trước đó, tổ công tác số 1 lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng làm nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát trên đường Nguyễn Huy Tưởng, quận Liên Triều, phát hiện Vĩnh điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng công an phát hiện một gói tinh thể màu trắng giấu trong ví và xác định đây là ma túy tổng hợp dạng hàng đá.
Bước đầu Vĩnh đã khai nhận mua số ma túy đá này về để sử dụng dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Võ Văn Kiệt, chú xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 4, Kiệt đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà một người dân.
Ở xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, sau đó giật sợi dây chuyền của gia chủ.
Sau khi phát hiện sự việc, nạn nhân đã chi hô người thân truy đuổi và bắt được đối tượng bàn giao cho cơ quan công an.
Được biết Kiệt từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội cướp tài sản.
Bất ngờ kiểm tra một căn nhà ở ấp Công nghiệp xã Tân Hải, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Phú Tân.
Phối hợp cùng các đơn vị liên quan đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ.
20 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền bằng hình thức trực tuyến.
Ngoài ra còn thu giữ thêm một TV, một đầu thu phát sóng internet dùng để xem đá gà trực tuyến.
Và trên 46 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 17 xe mô tô. Các đối tượng tham gia chủ yếu là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Được biết tụ điểm tệ nạn này đã từng bị xử lý về hành vi tổ chức đá gà ăn tiền.

Gia đình đã đến cơ quan chức năng cầu cứu về việc con gái sang Trung Quốc mất tích và đòi tiền chuộc.
Qua xác minh giải cứu của cơ quan công an thì hầu hết những trường hợp báo mất tích rơi vào hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hoặc là thiếu sự quan tâm chăm sóc của gia đình, phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Người phụ nữ này suốt thời gian dài lo lắng suy sụp khi đứa con gái sau thời gian mất tích gọi cuộc điện thoại vội vàng về cầu cứu gia đình chuộc con tại Trung Quốc. Mẹ ơi, cứu con, chuyến này con chết. Là em mới hỏi nó là tại sao mà cứu. Nó kêu bây giờ mẹ bỏ tiền ra chục con về.
Còn thiếu nữ ở thị xã Đức Phổ này nghe lời dụ dỗ sang Trung Quốc kiếm việc làm thì rơi vào bẫy bắt làm vợ cho một người đàn ông ở Trung Quốc.
Chịu không nổi cảnh khổ sở đánh đập, thiếu nữ này đã bỏ trốn và liên hệ công an Quảng Nam hỗ trợ đưa về quê. Dạ đi qua đó thì quá lần đầu thì nói đi làm, nhưng mà thật sự qua đó lại lấy chồng, cho nên thôi nghỉ luôn, đi trốn báo công an bên đó thì đưa về Việt Nam.
Các đối tượng mua bán người có xu hướng hoạt động liên tỉnh, liên kết với các đối tượng ở nhiều địa phương và với người nước ngoài để hình thành các đường dây tội phạm khép kín bán sang Trung Quốc.
Nhiều đối tượng từ nạn nhân nghe theo lời rụ rỗ, rủ dê của kẻ xấu, họ đã trở về quê hương, chuyên đi lôi kéo, lừa gạt những nạn nhân khác.
Qua công tác phối hợp, trao đổi thông tin với công an các tỉnh biên giới, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và phối hợp cơ quan chức năng.
Hỗ trợ đưa các nạn nhân về quê.
Với công an các tỉnh, thành phố trong cả nước cũng đã phát hiện một số trường hợp là phụ nữ ở Quảng Ngãi do bị lừa phỉnh sang các nước như Trung Quốc có chồng, nhưng sau khi phát hiện và đã phối hợp với lại các tỉnh bạn đã đưa những trường hợp này về địa phương. Về địa phương thì phối hợp với địa phương đã tuyên truyền, giáo dục và giúp đỡ tạo điều kiện để họ có một cuộc sống ổn định tại địa phương.
Để phòng ngừa tình trạng buôn bán phụ nữ sang nước ngoài làm việc, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, không để các đối tượng xấu lôi kéo rụ rỗ.
Tích cực tham gia công tác phòng ngừa, phát hiện người xuất nhập cảnh trái phép hoặc đối tượng có hành vi lôi kéo, dụ dỗ, lừa đảo người xuất nhập cảnh trái phép. Em kia.
Kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy bắt giữ hai đối tượng là hai anh em Giàng A Khai và Giàng A Thái.
Cùng ở bản Cao Trải, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ gần 3 bánh heroin có trọng lượng trên 800 g và 2,5 kg nhựa thuốc phiện.
Vào hồi 10 h 30 phút ngày 5 tháng 5.
Tại tổ dân phố Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ, công an huyện Phong Thổ chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang đối tượng Giàng A Khai.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ toàn bộ số lượng ma túy nói trên.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Giàng A Thái là em trai của Khai tại khu vực ngã ba Pa So, huyện Phong Thổ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh xác định Khai là chủ hàng đã mua số ma túy trên bên Lào, giấu ở nhà với mục đích vận chuyển đến huyện Phong Thổ bán sang Trung Quốc.
Khi tìm được khách mua, Khai đã gọi điện thuê Thái mang ma túy từ nhà đến giao cho Khai với giá là 2 triệu đồng thì cả hai bị bắt giữ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Lương Hoài Nam.
Chú xã Quảng Hòa, huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông để điều tra về tội giết người.
Do mâu thuẫn tình cảm với chị Ma Thị Oanh nên anh Nguyễn Văn Chính đã hẹn gặp chị Oanh.
Nhưng chị Oanh không đồng ý nên đã nhờ em trai là Ma Văn Hoài và người cháu là Lương Hoài Nam can ngăn.
Sau đó Hoài đã bị Chính cầm dao dựa chém hai nhát vào người.
Khi hai người xảy ra ẩu đả, con dao rơi xuống đất, Nam đã cầm lên và chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, mặt, tay và chân của anh Chính.
Gây án xong, Nam đã vứt bỏ hung khí tại hiện trường.
Anh Chính được người dân đưa đến bệnh viện với tỷ lệ thương tật 23.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên dùng hung khí nguy hiểm để đánh nhau.
Trước đó, công an huyện Tháp 10 tiến hành kiểm tra bắt quả tang hai nhóm đối tượng đang chuẩn bị hung khí tại nhà đối tượng Lý Thanh Phương.
Ở khóm 4 thị trấn Mỹ An và nhà đối tượng Nguyễn Phước Hậu ở xã Láng Biển để giải quyết mâu thuẫn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Phạm Hoàng Thiện và Lý Thanh Phương.
Có mâu thuẫn từ trước nên đã rủ các đối tượng khác chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Liên tiếp nhiều đường dây đánh bạc vừa bị công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin.
Công an tỉnh Hà Nam vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá độ bóng đá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Hoạch cùng chú tại thành phố Phủ Lý.
Và Nguyễn Văn Minh, chú tại thị xã Duy Tiên.
Cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 3.
Đến ngày 24 tháng 4, Hoa đã cung cấp trang cá độ bóng đá bóng88.com cho Hoạch.
Để cung cấp cho Minh tham gia đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Cùng ngày, Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Duy, Trần Ngọc Du, Trần Thị Huế và Vũ Văn Sáng.
cùng chú tại xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân.
Với phương thức thủ đoạn gửi số lô số đề qua tin nhắn SMS Zalo.
Các đối tượng đã tổ chức đánh bạc với số tiền lên tới gần 100 triệu đồng mỗi ngày.
Vụ cháy nhà liên hoàn đã xảy ra tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, làm.
Làm ba ngôi nhà sàn bị thiệt hại.
Nguyên nhân bước đầu đã xác định là do mâu thuẫn với gia đình nhà chồng.
Nên Vàng Thị Chu là vợ của ông Thảo A Gia cùng chú thôn Tống Ngoài, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Đã gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, Vàng Thị Chu khai nhận do mâu thuẫn với gia đình nhà chồng.
Nên khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 5, Vàng A Chu đã châm lửa đốt nhà ông Thảo Ali.
Em trai ông Thảo A Gia, sau đó đốt nhà mình.
Đám cháy lan rộng khiến căn nhà ba gian ông Thảo A Gia bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nhà ông Thảo Ali và Thảo A Tủa, con của ông Gia, bị cháy và hư hỏng nặng.
Thiệt hại gần 300 triệu đồng.
Sau khi gây ra vụ việc trên, Vàng Thị Chu đã bỏ trốn lên rừng tìm lá ngón để tự tử.
Khi đang thực hiện hành vi ăn lá ngón thì Chu bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một chiếc xe container đang lưu thông trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thông tin ban đầu vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 5, xe container biển số 51G.
Lưu thông tp Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây hướng từ Đồng Nai về tp Hồ Chí Minh.
Khi vừa qua trạm thu phí Long Phước, phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
thì phần đầu xe bất ngờ bốc cháy.
Phát hiện vụ việc, tài xế đã cho xe tấp vào làn rừng khẩn cấp và rời khỏi xe.
Ngọn lửa đã lan nhanh và bốc cháy dữ dội.
Tài xế và người đi đường đã dùng nhiều biện pháp dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông và các đơn vị liên quan đã đến hiện trường để dập tắt ngọn lửa.
Vụ cháy đã thiêu dụi phần đầu xe container, không có thiệt hại về người.
Sự việc làm giao thông trên cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây hướng từ Đồng Nai về Tp hcm ùn tắc.
Ngay sau trận thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trước U23 Indonesia trong trận mở màn bảng A.
Môn bóng đá nam SEA Games 31 diễn ra vào tối ngày hôm qua.
Nhiều người đã lao ra đường ăn mừng chiến thắng của đội chủ nhà.
Lực lượng công an đã ra quân làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự sau trận đấu.
Theo đó, tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 400 quái xế đã bị ngăn chặn khi đang tụ tập chuẩn bị đua xe.
Thời điểm kiểm tra có hơn 400 xe tay ga, xe cọp dựng kín con hẻm trước quán.
Các đơn vị phối hợp tổ chức phong tỏa khu vực quán và yêu cầu những người có mặt trong quán ngồi tại chỗ để kiểm tra hành chính.
Khu vực giao lưu của hội nhóm này có nhiều phương tiện xe tay ga, xe cọp đã qua độ chế.
Các đơn vị phối hợp đã yêu cầu các thành viên trong nhóm xuất trình giấy tờ.
Tùy thân và đưa 400 phương tiện về trụ sở.
Bước đầu cơ quan công an sẽ xử phạt chủ 400 phương tiện này về hành vi đỗ đậu xe dưới lòng đường.
Quá trình xác minh từng phương tiện, nếu các phương tiện này không có giấy tờ hợp lệ.
Thì sẽ bị xử lý theo quy định.
Tại Phú Thọ, nơi diễn ra trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Thì ngay sau trận đấu, để đảm bảo an toàn cho người dân.
Lực lượng công an đã chủ động các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tại khu vực xung quanh sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trận đấu giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Indonesia kết thúc cũng là lúc thành phố Việt Trì có mưa lớn.
Tuy nhiên, cơn mưa không làm vơi đi những cảm xúc của người hâm mộ.
Khi chứng kiến chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trong trận đầu ra quân.